Kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, Việt Nam có 728.435 ca mắc covid mười chín.
Hơn 493.400 ca đã chữa khỏi.
Với bệnh nhân đang điều trị thì có gần 4.700 bệnh nhân nặng.
Trong đó hơn 1.000 ca đang phải thở máy và ECMO.
Có 16 trên tổng số 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong cộng đồng.
Trong khi đó tại Hải Dương, công an huyện Gia Lộc đang tìm người có liên quan đến ca mắc COVID-19.
Còn tại Hà Nội, theo tin từ Sở Y tế, từ 18 h ngày 23 tháng 9 đến 6 h ngày 24 tháng 9.
Thành phố không ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín mới.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam, trên địa bàn tiếp tục ghi nhận thêm 7 ca dương tính mới.
Trong đó có 4 công nhân tại khu công nghiệp Châu Sơn.